Xin kính chào quý vị khán giả và mời quý vị cùng đến với những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt tạm giam 7 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Đáng chú ý là các đối tượng đều từ 16 đến 18 tuổi.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lê Tấn Thành, Nguyễn Thanh Tuấn Tú, Lại Nguyễn Hùng Anh.
Nguyễn Nhật Thái An, Phan Văn Thắng, Cao Trần Đình Hiếu, Võ Trí Công, cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Và Nguyễn Thế Hào trú tại huyện Diên Khánh.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2022, các đối tượng trên đang ngồi uống cà phê.
Tại một quán cà phê trên đường số 28, phường Phước Long thì có hai thanh niên tên là Bùi Thế Thiên Long.
Và Nguyễn Ngọc Phú đi xe máy chạy qua.
Cho rằng nhóm thanh niên ngồi uống cà phê nhìn đều mình nên Long và Phú quay xe lại gây sự.
Và dùng tay đánh vào mặt của.
Lại Nguyễn Hùng Anh và một thanh niên khác dẫn đến xô xát đánh nhau.
Các đối tượng trên đã dùng dao, gậy gỗ, gạch, ghế đánh Long và Phú.
Hậu quả làm Bùi Thế Thiên Long bị thương tích 87% và Nguyễn Ngọc Phú bị thương tích 7%.
Công an quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Văn Chánh, tạm trú tại quận Cẩm Lệ.
Để điều tra làm rõ về hành vi làm giả.
Công an lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Khám xét tại nhà riêng của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Trong đó có con dấu màu đỏ có dòng chữ Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà nghi là giả.
Cấp hàm công an và nhiều bộ quân phục cảnh sát cơ động có in tên Phạm Văn Chánh.
Đối tượng khai nhận đã liên hệ với một bị hại là người quen trú tại Quảng Nam.
Và đưa ra thông tin là công an thành phố Đà Nẵng đang khởi tố điều tra vụ cưỡng đoạt tài sản.
Có liên quan đến ba nhân viên đang làm việc tại văn phòng luật của bị hại.
Sau đó Chánh hứa sẽ xin cho ba nhân viên này không bị xử lý hình sự với giá chạy án là 250 triệu đồng.
Sau khi nhận của bị hại 100 triệu đồng, đối tượng liền ngắt liên lạc.
Với thủ đoạn tương tự, Chánh đã thực hiện hành vi lừa đảo nhiều người tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Với mức giá lên đến 100 triệu đồng một trường hợp. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngoài hình thức đá gà truyền thống cá cược.
Thì đá gà trực tuyến ăn tiền cũng phổ biến không kém.
Minh chứng là khá nhiều vụ việc được lực lượng công an các tỉnh thành phố bắt quả tang xử lý.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Lý Thị Kim Liên, Ngô Minh Khang, Phan Trung Thành cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Văn Nam chú tại tỉnh Kiên Giang đang đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà qua mạng internet tại nhà của Liên.
Tăng vật thu giữ gồm một giấy tờ ghi phơi tính tiền các con bạc thắng thua.
Một laptop, một điện thoại di động và 25 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Liên thừa nhận đã sử dụng laptop đăng nhập vào các trang web.
Phát trực tiếp các trận đá gà cho con bạc xem và đặt cược.
Với số tiền mỗi trận từ 3 đến 20 triệu đồng.
Cũng liên quan tới hành vi đánh bạc, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa xét xử sơ thẩm công khai.
Vụ án hình sự đối với 19 bị cáo về tội tổ chức đánh bạc và tội đánh bạc.
Xảy ra tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn vào tháng 2 năm 2000.
Theo cáo trạng, với vai trò chủ mưu, Đồng Thanh Toàn tổ chức cho 18 người đánh bạc tại.
Căn nhà sàn bỏ hoang thuộc thôn Bản He, xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn.
Toàn bộ phân công cho Long Văn Thụy và Sầm Văn Bách là người cảnh giới.
Khi bị lực lượng công an ập vào kiểm tra, các bị cáo đều bỏ chạy lên rừng.
Sau khi vận động 12 người quay trở lại hiện trường và một số người tự động ra đầu thú sau đó.
Tổng số tiền thu giữ là gần 110 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đồng Thanh Toàn 21 tháng tù giam.
Về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bị cáo Long Văn Thụy 18 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại mỗi người nhận bản án từ 6 đến 9 tháng tù giam.
Thưa quý vị, thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cũng là nguyên nhân khiến cho hoạt động này có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết liệt triệt xóa tận gốc.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt gia quân và triệt xóa 6 điểm cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn.
Thọ Xuân và thành phố Thanh Hóa.
Đây là những điểm cho vay nặng lãi có quy mô hoạt động lớn.
Tổng số tiền mà các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an đã thu giữ 77 xe máy.
Hai xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt, 19 điện thoại di động.
Hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp khác như sổ đỏ, giấy phép lái xe.
Đăng ký xe ô tô, xe máy các loại, hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô.
Và nhiều tài sản, sổ sách, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay trong giao dịch dân sự.
Do có điều kiện thuận lợi về vị trí địa lý là đầu mối giao thông quan trọng.
Kết nối với các địa phương và quốc tế, nên thời gian qua, tình hình tội phạm.
Và tệ nạn ma túy trên địa bàn thành phố Hải Phòng tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn mới, tinh vi hơn.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn, đấu tranh, tiến tới kéo giảm tội phạm.
Và tệ nạn ma túy, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt giữ hai đối tượng trong đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở nước ngoài.
Để thiết lập đường dây mua bán, chúng mua.
Ma túy là thuốc lắc cất giấu trong các lon sữa bột giảm cân để ngụy trang, sử dụng dịch vụ vận chuyển qua đường hàng không về Việt Nam. Em bảo là sẽ từ bên Anh gửi về. Hôm mà em bị bắt là đến tầm tầm trưa thì có một người gọi từ trên Hà Nội bảo là hàng từ bên Anh đã chuyển về kho thì sẽ chuyển về Hải Phòng. Đó cũng là một người bạn từng học chung với em và cũng có nói chuyện hỏi thăm sức khỏe nhau suốt thời gian dài. Đợt đầu nó bảo em là không muốn buôn bán thì nó bảo em là mua một cái sim để cho tiện liên lạc. Người ta chỉ thấy em không.
sử dụng dịch vụ vận chuyển qua đường hàng không về việt nam
Trước đó, Công an quận Lê Trân, Hải Phòng cũng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt.
Sinh năm 1980, trú quận Lê Trân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Với hành vi giấu ma túy với số lượng lớn vào trong các thiết bị điện tử.
Để vận chuyển, đối tượng đã đưa ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn thành phố Hải Phòng để tiêu thụ.
Có thể trở thành điểm nóng của tội phạm vận chuyển ma túy trên tuyến đường bộ và đường hàng không.
Bằng tinh thần quyết tâm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an thành phố Hải Phòng đã và đang góp phần tích cực ngăn chặn tội phạm ma túy.
Giảm tệ nạn xã hội, làm trong sạch địa bàn và mang lại bình yên cho cuộc sống của người dân.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cử nhiều tổ công tác đến 48 địa phương trong cả nước.
Phối hợp kiểm tra, đôn đốc, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra nồng độ cồn người tham gia giao thông.
Kết quả đã phát hiện, lập biên bản bàn giao cho công an địa phương xử lý nhiều trường hợp.
Người điều khiển phương tiện giao thông có nồng độ cồn trong hơi thở vượt mức cho phép.
Tất cả các trường hợp đều bị giữ xe và giấy phép lái xe.
Trong những ngày tới, tổ công tác tiếp tục phối hợp với công an địa phương.
Duy trì việc kiểm tra trật tự an toàn giao thông, quyết liệt xử lý các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Xe quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng, chạy quá tốc độ quy định, kiểm soát xe quá niên hạn.
Hết hạn đăng kiểm, đăng ký giả, tẩy xóa, xe không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn về kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Xe ô tô khách chở quá số người quy định và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.